Các đoạn còn lại của đường vành đai 2. Trung tâm xúc tiến thương mại và đầu tư ITBC phối hợp với Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa tổ chức hội nghị đối thoại giữa doanh nghiệp và lãnh đạo Cục Thuế.
Về những vấn đề vướng mắc trong quá trình thực hiện thuế.
Tại hội nghị, lãnh đạo Cục Thuế thành phố đã giải đáp và làm rõ những vướng mắc của các doanh nghiệp.
Về những vấn đề liên quan đến thuế thu nhập cá nhân, thuế thu nhập doanh nghiệp, chi phí hợp lệ.
Hội nghị còn giúp các doanh nghiệp cập nhật những thay đổi mới nhất về các nội dung.
Chính sách thuế nhằm tháo gỡ các vướng mắc trong quá trình quyết toán thuế.
Để giúp sinh viên, người lao động trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có cơ hội tiếp cận với các doanh nghiệp.
Đang có nhu cầu tuyển dụng việc làm. Hiệp hội các trường cao đẳng, trung cấp kinh tế kỹ thuật Việt Nam.
Phối hợp với khu công nghiệp Hiệp Phước tổ chức ngày hội kết nối doanh nghiệp và giới thiệu việc làm năm 2019.
Với chủ đề Trao tự tin nhận cơ hội, ngày hội giới thiệu tuyển dụng hơn 6.000 việc làm.
Chủ yếu thuộc các lĩnh vực thiết bị điện, cơ khí, điện tử, chế biến lương thực thực phẩm.
Kinh doanh xuất nhập khẩu, logistics.
Dịp này, nhiều sinh viên và người lao động được các chuyên gia trang bị những kỹ năng khi ứng tuyển.
Phỏng vấn và giới thiệu các khóa học nâng cao chuyên môn, hỗ trợ cho công việc.
Hiện nay, nhu cầu tuyển dụng của doanh nghiệp hiện ưu tiên những sinh viên đang có thời gian trải nghiệm thực tập.
Tiếp xúc với công việc tại các doanh nghiệp.
Từ nay đến năm 2020, các doanh nghiệp tại đây dự kiến cần thêm 5.000 chỗ việc làm đối với ngành nghề kinh tế kỹ thuật.
Để giúp cho các thiếu niên nhi đồng vùng sâu, vùng xa có hoàn cảnh khó khăn được đón Tết Trung thu vui tươi và đầm ấm.
Nhiều tổ chức cá nhân thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều hoạt động ý nghĩa như tặng quà cho các em dịp Tết Trung thu, đêm hội trăng rằm.
Tại hội từ thiện của chùa Tường Nguyên đã kêu gọi các mạnh thường quân ủng hộ số tiền gần 700 triệu đồng.
Với số tiền này, dự kiến sẽ thực hiện hơn 20.000 chiếc bánh cho dịp Trung thu năm nay.
Ngoài số tiền của các mạnh thường quân ủng hộ cho chương trình.
Còn phải kể đến công sức của những người Phật tử đã ngày đêm miệt mài tạo ra những chiếc bánh đặc biệt thơm ngon.
Đây là việc làm mang nhiều ý nghĩa.
Dù bất cứ thời gian nào, họ cũng mong muốn chung tay góp sức mang yêu thương đến cho các trẻ em nghèo trên mọi miền đất nước.
Ngoài ra, Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh còn tặng hơn 2.000 suất quà và tổ chức đêm hội trăng rằm.
Cho các cháu ở các huyện vùng sâu, vùng xa như huyện Cần Giờ, huyện Củ Chi, huyện Bình Chánh, v.v.
Đây là niềm vui lớn cho các cháu trong dịp Tết Trung thu năm nay.
Thưa quý vị, thưa các bạn, thành phố Hồ Chí Minh là một thành phố với quy mô trên 10 triệu dân.
Và đang trong quá trình đô thị hóa, công nghiệp hóa nhanh.
Nên vấn đề chất lượng không khí đang được quan tâm hàng đầu.
Trong việc xây dựng cơ sở dữ liệu Big Data cho một thành phố thông minh.
Thì các dữ liệu về chất lượng không khí được cập nhật liên tục.
Và đưa vào các mô hình tính toán để đưa ra những dự báo chính xác là rất quan trọng.
Mới đây, các nhà khoa học thuộc Viện Khoa học và Công nghệ Tính toán thành phố.
Do giáo sư tiến sĩ Nguyễn Kỳ Phùng làm chủ đề tài.
Đang nghiên cứu thành công xây dựng hệ thống quan trắc và dự báo chất lượng không khí vùng thành phố.
Những dữ liệu này sẽ được cập nhật trên các trang web và trên điện thoại thông minh.
Phục vụ cho người dân và nền kinh tế trong tương lai.
Thành phố Hồ Chí Minh với quy mô dân số trên 10 triệu dân, với nhiều khu công nghiệp tập trung theo quy hoạch.
Và sản xuất quy mô nhỏ trong khu dân cư nên có hai nguồn phát thải ra không khí lớn.
Là nguồn công nghiệp và nguồn từ các phương tiện giao thông vận tải.
Theo nhiều số liệu đo đạc gần đây.
Và được công bố trong nhiều cuộc hội thảo khoa học.
Chất lượng không khí bị ô nhiễm ở mức nguy hiểm màu vàng, mức đã tác động đến sức khỏe con người.
Mặt khác, thành phố đã nỗ lực cho lắp các bản điện tử thông báo chất lượng không khí cho người dân.
Nhưng những con số trên bảng điện tử đó thường phản ánh chất lượng không khí được đo từ 1 đến 2 tháng trước.
Do quá trình tính toán theo các phương pháp cũ.
Chính vì vậy, thành phố rất cần một mô hình quan trắc và dự báo chất lượng không khí tiên tiến.
Cái vùng này thì cái nguồn khí thải thì.
Không chỉ ở hoạt động công nghiệp mà hoạt động giao thông với dân số khoảng 10 triệu người.
Thì phát thải ra một lượng rất lớn.
Thì cái hoạt động khí thải này thì nó có ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
Và thông thường thì các cái khí thải của Việt Nam so với tiêu chuẩn của WHO là thấp hơn rất nhiều.
Tôi có thể ví dụ như tiêu chuẩn của PM 2.5 của WHO là 20 năm.
Nhưng mà tiêu chuẩn của Việt Nam là 50.
Và đôi lúc mà chúng ta thấy cái tiêu chuẩn của Việt Nam là.
Nó vẫn đạt đảm bảo.
Nhưng thực ra nó đã ảnh hưởng tới sức khỏe của con người.
Thì cái việc phát thải, chất lượng mà cái phát thải ra là nó phụ thuộc vào yếu tố.
Thứ nhất là yếu tố của cái nhiên liệu mà xe cộ người ta sử dụng, và cái thứ hai nữa là cái.

Nhiều xe nó chạy tới 10 năm.
Những cái xe đó thường lại sử dụng những nhiên liệu lại không có được sạch.
Dẫn đến là việc phát thải ra nó càng tệ hơn.
Những cái hệ thống, những cái thông tin mà chúng ta thấy từ Sở Tài nguyên Môi trường.
Ví dụ như là chất lượng không khí là nồng độ các chất ô nhiễm CO như thế nào.
Thì thường là đó là những kết quả.
có thể là cả một tháng rồi

Chúng tôi mong muốn là.

Ví dụ chúng ta mở mắt ra, chúng ta muốn biết là ngày hôm nay chất lượng không khí như thế nào, rồi dự báo là trong ngày hôm nay hoặc là trong vài ngày nữa nó sẽ như thế nào, thì chúng tôi có mong muốn như vậy.
Từ nhu cầu thực tiễn trên.
Các nhà khoa học ở Viện Khoa học và Công nghệ Tính toán thành phố.
Đã bắt tay vào nghiên cứu và xây dựng hệ thống quan trắc.
Và dự báo chất lượng không khí vùng thành phố Hồ Chí Minh.
Số liệu về nồng độ ô nhiễm không khí, bụi, v v.
Thu thập trên toàn thành phố được gửi về.
Và đưa vào tính toán theo mô hình dự báo khí quyển GFS.
Để đưa ra các dự báo, cảnh báo.
Sau đó những cảnh báo này được đưa lên trang web.
Cũng như các phần mềm ứng dụng trên điện thoại thông minh.
Mô hình dự báo khí quyển GFS cũng mô phỏng và đưa ra dự báo.
Về gió, lượng mưa trên địa bàn vùng thành phố Hồ Chí Minh.
Và những dữ liệu của hệ thống quan trắc tự động.
Sẽ phục vụ nền kinh tế chia sẻ số.
Và những dữ liệu của hệ thống quan trắc tự động.
Sẽ phục vụ nền kinh tế chia sẻ và các mục đích y tế xã hội khác.
để chúng tôi tính toán dự báo được
Để chúng tôi tính toán dự báo được về khí tượng, về chất lượng không khí.
Nó lan tỏa như thế nào ở trong vùng thành phố Hồ Chí Minh.
Rồi sau đó chúng tôi kết hợp với việc nghiên cứu ứng dụng.
Là chúng tôi xây dựng những cái phần mềm ứng dụng.
Để quản lý những cái kết quả mà chúng tôi đã tính toán đó.
Thì những phần mềm mà chúng tôi xây dựng.
Trên WebGIS cũng như là Mobile GIS.
Trên những thiết bị di động.
Công trình này thì tổng quan của nó thì có 3 công đoạn chính.
Công đoạn thứ nhất đó là thu thập các số liệu nguồn thải.
Và ở đây trong đề tài thì có thu thập.
Nguồn thải từ công nghiệp và nguồn thải từ giao thông.
Trong nguồn thải công nghiệp thì có thu thập.
Từ các khu công nghiệp, các nhà máy.
Có nồi hơi, ống khói.
Với số liệu giao thông thì chúng tôi sẽ dùng camera để đếm.
Công đoạn thứ hai đó là dự báo và mô phỏng.
Các cái trường khí tượng để làm điều kiện.
Và đầu vào cho cái mô hình dự báo chất lượng không khí 3D.
Cái công việc thứ ba đó là cái mô phỏng chất lượng không khí.
Từ cái mô hình Smart.
công việc này sẽ nằm sau mô hình khí tượng của chúng tôi

và một mong muốn của chúng tôi nữa là
sẽ phát triển tiếp hệ thống quan trắc tự động

Sensor tự động quan trắc trên thành phố. Thì khi mà chúng tôi có được đầy đủ dữ liệu như vậy thì kết quả tính toán dự báo của chúng tôi chắc chắn sẽ tốt hơn.
Hiện tại, hệ thống dự báo chất lượng không khí.
Vùng thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn thiện.
Về phần mô hình lý thuyết.
Cũng như phần mềm tính toán và ứng dụng.
Để triển khai, hệ thống cần phải có.
Một hệ thống các sensor quan trắc tự động.
Được lắp đặt trên toàn thành phố.
Các sensor sẽ đo nồng độ các chất trong không khí.
Và gửi dữ liệu về trung tâm tính toán.
Các trung tâm dựa trên các mô hình mô phỏng khí tượng.
Đưa ra những con số tính toán và cảnh báo cho các khu vực.
Các số liệu này sẽ luôn được cập nhật.
Không có độ trễ của thời gian như các số liệu hiện nay.
Người dân có thể biết chất lượng không khí nơi mình sống.
Các cơ sở y tế có thể đưa ra những khuyến cáo.
Nhằm phòng tránh các bệnh đường hô hấp.
Một khi không khí bị ô nhiễm vượt ngưỡng an toàn.
Về cái dữ liệu mà về chất lượng không khí.
Nó còn rất là nhiều ứng dụng.
Mà hiện nay của chúng ta thì đang còn bỏ ngỏ rất là nhiều.
Ví dụ như một số cái trường hợp như bên Hàn Quốc.
Người ta đã có những một số cái nghiên cứu mà về cái chất lượng không khí.
Mà một số bệnh viện dùng những cái đó.
Để dự đoán coi khu vực nào là có người ta sẽ nguy cơ.
Mắc bệnh đường hô hấp nhiều nhất.
Và người ta sẽ có những kế hoạch để triển khai.
Ta nói là gì? Phòng bệnh.
nó cũng mong muốn là làm sao những cái đó
Mong muốn là làm sao là những cái đó.
Của những cái dữ liệu này có thể đạt được cái mức như vậy, ứng dụng được nhiều hơn.
Công trình này thì cũng sẽ đưa ra các cái ngưỡng.
Và sẽ các cái ngưỡng mà các cái nồng độ các chất ấy, những chất thải.
Mà nó quá hoặc là nó ảnh hưởng đến sức khỏe.
Thì chúng tôi cũng sẽ đưa ra cái cam màu để cảnh báo.
Và nếu các nhà quản lý thì có thể sử dụng các cái cảnh báo đó.
Để đưa ra khuyến cáo cho người dân.
Hướng của chúng tôi là xây dựng theo cái hướng gọi là phần mềm mang tính cái dịch vụ.
phần mềm mạng tính chí dịch vụ

Người ta muốn biết thông tin về chất lượng không khí ở đâu đấy.
Họ cần những bản đồ đấy, có thể chúng tôi gọi là bán những cái bản đồ đấy.
Thì hiện tại là bên Sở Khoa học Công nghệ đang đẩy mạnh cái chuyện.
Là kết hợp giữa nghiên cứu và các doanh nghiệp.
Kết nối doanh nghiệp với các nhà nghiên cứu.
Để có thể gọi là thương mại hóa những cái sản phẩm.
Để mà đưa ra thị trường.
Thì bên đó lên Sở Khoa học Công nghệ họ đang triển khai.
Và đang thúc đẩy rất là mạnh mẽ.
Thì bên đó họ sẽ hỗ trợ chúng tôi những cái vấn đề này.
Chúng tôi hy vọng là những sản phẩm của chúng tôi.
Trong thời gian ngắn có thể đến được với nhiều người sử dụng.
Như là chúng tôi có những cái nguồn để chúng tôi duy trì.
Cũng như là duy trì cái nguồn đam mê nghiên cứu khoa học của chúng tôi.
Thưa quý vị, thưa các bạn, cách mạng công nghiệp 4.
4.0 sẽ hình thành một nền kinh tế chia sẻ số.
Trong nền kinh tế đó, nhu cầu chia sẻ dữ liệu điện tử.
Mọi lúc, mọi nơi và trên mọi thiết bị sẽ tăng cao.
Từ thực tế đó, vấn đề bảo mật các dữ liệu điện tử.
Ngay từ bước đầu tiên số hóa, cũng như bảo mật hệ thống.
Được đặt ra hết sức cấp thiết, cũng như nhu cầu phải hoàn thiện.
Các công nghệ điện toán đám mây iCloud.
Nhận thức được tầm quan trọng đó của bài toán bảo mật.
Từ nhiều năm nay, ở thành phố Hồ Chí Minh, công tác ươm mầm các doanh nghiệp.
Phát triển các công nghệ nền điện toán đám mây và bảo mật.
Hệ thống dữ liệu được chính quyền và giới chuyên môn thành phố.
Hết sức quan tâm và nỗ lực triển khai.
Khi chúng ta có được tập trung các cơ sở dữ liệu về thì.
Việc điều phối các chương trình chung cũng như là chia sẻ thông tin đó.
Với các cơ quan quản lý nhà nước và kể cả với cộng đồng.
Là điều rất cần thiết. Tuy nhiên, bên cạnh đó thì vấn đề làm sao.
Để bảo mật được các cơ sở dữ liệu đó là vấn đề luôn luôn.
Đặt lên hàng đầu, bởi vì khi mà chúng ta thấy là nếu mà dữ liệu.
Phân tán, chúng ta mất thì chúng ta chỉ mất một ít, một phần.
Nhưng nếu mà dữ liệu tập trung mà bị mất thì số liệu dữ lượng.
Rất lớn và ảnh hưởng rất nhiều.
Đến kể cả cơ quan chính quyền lẫn người dân.
Do vậy, việc làm sao để đảm bảo an ninh bảo mật cho cơ sở dữ liệu đó.
Là một vấn đề luôn đặt ra trong tất cả các bài toán.
Với các doanh nghiệp khởi nghiệp và các doanh nghiệp công nghệ thông tin.
Thì hoạt động trong lĩnh vực an toàn an ninh thông tin và bảo mật.
Thì chúng tôi cũng đang hết sức là khuyến khích phát triển.
Các doanh nghiệp phát triển các phần mềm điện toán đám mây, iCloud.
Và bảo mật các dữ liệu điện tử ngay từ bước đầu số hóa.
Là những người đi tiên phong.
Nhằm xây dựng một hệ thống chia sẻ dữ liệu số an toàn cho toàn bộ xã hội.
Từ các tổ chức chính phủ, các ban ngành, đơn vị kinh tế đến từng người dân.
Họ cũng là những người phải nghiên cứu cách vận hành của từng ngành riêng biệt.
Như tài chính ngân hàng, y tế hay giáo dục v v.
Để có thể đưa ra những giải pháp công nghệ nhằm số hóa các hoạt động của từng ngành này.
Và bảo đảm hệ thống đó luôn an toàn, tuân thủ đúng pháp luật.
Trong số các doanh nghiệp đang được thành phố ươm tạo tại công viên phần mềm Quang Trung.
Thì 689 Cloud là đơn vị đưa ra những giải pháp số hóa và bảo mật dữ liệu.
Ngay từ bước đầu số hóa có hiệu quả.
Ở Việt Nam mình thì cái quá trình mà số hóa tài liệu thì hiện tại nó còn đang ở mức thấp.
Ví dụ như các cơ quan chính phủ hay là các cơ quan y tế hiện tại còn đang lưu trữ.
Các dạng hồ sơ, các dạng giấy tờ.
Khi mà họ ban hành các văn bản về tài chính chính phủ hay cái gì đó.
Họ đều phải in ấn, gửi các cái tài liệu đó qua các cái cường bưu điện hay là bằng giấy tờ, bằng tay.
Đó là một cái hạn chế của chúng ta.
So với các bạn quốc tế. Đó là một trong những lý do mà 689 Cloud ra đời.
Để hỗ trợ cho chính phủ và các doanh nghiệp bước vào cái thời kỳ của công nghiệp 4.0 một cách thuận tiện.
Trong một năm đầu tiên chúng tôi triển khai thì có một số khách hàng tiêu biểu.
Ví dụ như về ngân hàng quốc tế VIB.
Họ đã ứng dụng trong vấn đề về quản lý và bảo mật, chia sẻ thông tin trong nội bộ với khách hàng.
Về phần mềm Quang Trung thì đang ứng dụng trong nội bộ và các cái sở phòng ban.
Đang triển khai thử các sở phòng ban của khu vực thành phố.
Để mà thứ nhất giúp cái việc quản lý về thông tin.
Và số hóa các cái tài liệu giấy để thay thế các cái quy trình cũ.
Và sau đó các phòng ban có thể trao đổi thông tin với nhau dễ dàng hơn.
Giảm được cái chi phí về dữ liệu về in ấn cũng như là những dữ liệu chúng ta bảo mật tốt hơn.
Đây là một thiết bị nhằm giúp số hóa các văn bản, tài liệu thành dữ liệu điện tử.
Có tích hợp phần mềm bảo mật ngay từ bước đầu số hóa.
Và gửi tới các văn phòng ảo của các vị trí địa lý khác nhau.
Phát triển bởi doanh nghiệp phần mềm 689 Cloud.
Các tài liệu sau khi scan thành dữ liệu điện tử.
Ngay lập tức sẽ được mã hóa để chia sẻ trên không gian mạng.
Và người nhận cần xác thực mới có thể mở được văn bản đó.
Với cái sản phẩm này thì chúng tôi cho phép.
Bên phía doanh nghiệp chúng ta có thể scan cái dữ liệu trực tiếp.
Từ cái dữ liệu giấy lên cái dòng sản phẩm về 689 Cloud của chúng tôi.
Và khi đó doanh nghiệp có thể chuyển hóa từ cái dữ liệu giấy.
Sang dữ liệu số và có thể chia sẻ giữa các cái phòng ban với nhau dễ dàng hơn.
Nhưng mà cái dữ liệu từ cái dòng máy scan chúng tôi đẩy lên trên cloud.
Thì đều được mã hóa và bảo mật.
Do đó nó khác với những cái mô hình hiện tại.
Là những dữ liệu chúng ta chuyển và gửi đi là dữ liệu thô.
Thì đối với mô hình của chúng tôi thì dữ liệu được bảo mật.
Từ đầu người dùng khi mà scan tới đầu cuối.
Về mặt 689 Cloud thì chúng tôi đang phát triển một công nghệ gọi là công nghệ là IAM.
Thì đó là công nghệ về quyền bảo mật thông tin.
Đây là cái công nghệ dùng để bảo mật các cái tài liệu.
Các cái thông tin tài liệu sau khi được chia sẻ.
Cái vấn đề lớn của doanh nghiệp Việt Nam, đặc biệt các doanh nghiệp lớn.
Là những cái mô hình cũ thì chúng ta chỉ kiểm soát được dữ liệu nội bộ.
Và cái khó khăn của họ là cho tới bây giờ thì vẫn không có cái giải pháp nào.
Có thể kiểm soát được dữ liệu khi mà mình chia sẻ ra bên ngoài tổ chức.
Chia sẻ trên cloud hoặc là trên internet.
Hoặc là chúng ta gửi mail cho một đối tác ở bên nước ngoài.
Hoặc một đối tác ở bên ngoài tổ chức.
Do đó cái việc mà thất thoát dữ liệu.
Là rất là nguy cơ rất là cao.
Họ dễ dàng có thể ăn cắp những dữ liệu đó.
Chia sẻ cho các bên thứ ba mà chúng ta không có cách nào để kiểm soát.
Thì đối với mô hình của chúng tôi, một mặt chúng tôi vừa tạo một cái cổng thông tin.
Để lưu trữ và kiểm soát dữ liệu tốt.
Bên cạnh đó chúng tôi còn tạo một cái công cụ vừa về bảo mật.
Và vừa về kiểm soát.
Kiểm soát ở đây chúng ta có thể kiểm soát được ai là cái người truy cập.
Truy cập ở đâu, truy cập vào lúc nào.
Do đó doanh nghiệp chúng ta hoàn toàn có thể chủ động hơn.
Các cái tập đoàn công nghệ thế giới họ đi trước chúng ta rất là nhiều.
Họ có rất nhiều công cụ từ phần cứng đến phần mềm.
Kể cả bức tường lửa và những giải thuật rất là cao cấp.
Và họ luôn luôn là những người cũng có thể là dẫn đầu trong thị trường.
Doanh nghiệp Việt chúng ta hiện nay thì chúng ta đang rất nhiều giải pháp.
Chúng ta vẫn phải thông qua các cái hãng nước ngoài để chúng ta đưa vào Việt Nam để sử dụng.
Bởi dù sao thì những cái hệ thống toàn cầu nó vẫn đang được sử dụng như vậy.
và nó cũng có thể sử dụng
Nó cũng đang phát huy những cái tác dụng của nó.
Tuy nhiên bên cạnh đó thì chúng ta doanh nghiệp Việt thì chúng ta có thể có những ngách khác.
Là chúng ta có những giải pháp nhỏ hơn để giúp cho chúng ta chuyển hóa dữ liệu ngay từ đầu.
Vâng, thưa quý vị, thưa các bạn.
Các phóng sự về việc bắt đầu triển khai xây dựng cơ sở dữ liệu Big Data.
Trong mọi lĩnh vực của đời sống như thu thập dữ liệu về chất lượng không khí.
Ở vùng thành phố Hồ Chí Minh cũng như số hóa tài liệu thành các dữ liệu điện tử.
Và bảo mật ngay từ bước đầu số hóa để phục vụ cho việc số hóa các hoạt động.
Của các cơ quan tổ chức cũng như nền kinh tế chia sẻ số, v.v.
Đã tạm khép lại chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay.
Chúng ta cùng kỳ vọng và chúc cho quá trình chuyển đổi số sẽ diễn ra nhanh chóng.
Hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực kinh tế, giáo dục, y tế, v.v.
Để thành phố Hồ Chí Minh có thể trở thành một Smart City trong tương lai.
Một lần nữa, chúng tôi xin chân thành cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mời thư từ liên lạc, xin quý vị và các bạn liên lạc qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.